Ngày 24 tháng 12, Thường trực Chính phủ đã lắng nghe Bộ Giao thông Vận tải báo cáo về việc thực hiện chủ trương thu phí không dừng.
Theo nghị quyết của Quốc hội và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã hứa là sẽ hoàn thành việc này trong năm 2020.
Trước đó, ngày 6 tháng 3, tại cuộc họp với các bên liên quan về tình hình triển khai dự án thu phí không dừng ETC.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể khẳng định cuối năm 2019 sẽ hoàn thành thu phí tự động không dừng trên các tuyến quốc lộ.
Đồng thời sẽ có giải pháp mạnh đối với nhà đầu tư BOT, nhà cung cấp dịch vụ nếu không đáp ứng tiến độ.
Tuy nhiên đến nay, chỉ còn ít ngày nữa là kết thúc năm 2019, nhưng các trạm thu phí vẫn chậm triển khai thu phí không dừng.
Đánh giá về việc thực hiện, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng Bộ Giao thông Vận tải tổ chức thực hiện chưa tốt.
Chậm triển khai chủ trương này và chịu trách nhiệm trực tiếp trước Quốc hội và Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải đã hứa và cam kết trong năm 2020 sẽ hoàn thành việc thu phí tự động không dừng đối với toàn bộ các tuyến cao tốc trên cả nước.